Theo phương án phân luồng nút giao thông phía Tây cầu Rồng tại thành phố Đà Nẵng của Sở Giao thông Vận tải thành phố và các đơn vị liên quan.
Cụm hai nút giao thông phía tây cầu Rồng được điều khiển bằng hệ thống tín hiệu đèn ba pha và bổ sung các giải pháp tổ chức giao thông.
Cụ thể, trên tuyến Nguyễn Văn Linh, đoạn từ đường Lê Đình Dương đến Bạch Đằng, thực hiện mở rộng mặt đường, thu hẹp và kéo dài giải phân cách giữa.
Nhằm tăng khả năng thông hành, giảm chiều dài dòng xe chờ trước nút, đồng thời bố trí làn rẽ phải liên tục từ đường Nguyễn Văn Linh đi đường Trưng Nữ Vương.
Không cho phép các phương tiện dừng đỗ xe trên đường Nguyễn Văn Linh gây cản trở dòng xe.
Đối với tuyến đường Trần Phú, thực hiện thu hẹp vỉa hè, mở rộng mặt đường, đoạn từ đường Hoàng Văn Thụ đến Lê Đình Dương, từ 3 làn xe lên thành 4 làn xe.
Nhằm tăng diện tích cho các phương tiện dừng chờ đèn trước khi vào nút.
Ngoài ra, tổ chức giao thông một chiều đường Trưng Nữ Vương hướng ra đường Nguyễn Văn Linh đến đường nối phía sau cổ viện Tràm.
Dự kiến, kinh phí thực hiện trên 6 tỷ đồng từ nguồn vốn vay sự nghiệp giao thông năm 2019.